Thưa quý vị, sau gần một tháng triển khai mô hình gian hàng không đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai đã trao tặng hàng ngàn phần quà thiết yếu đến bà con nhân dân.
Có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Đây là tình cảm, trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn sẵn sàng sẻ chia, giúp đỡ người dân vượt qua khó khăn, chung tay hành động đẩy lùi dịch bệnh.
Những chuyến xe chở quà từ gian hàng không đồng của công an Đồng Nai.
Bắt đầu khởi hành từ ngày 25 tháng 8 đến những điểm nóng của dịch bệnh covid mười chín.
Mang theo nhu yếu phẩm và sự sẻ chia với người dân đang gặp khó khăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Những phần quà tuy không nhiều nhưng còn mang theo cả sự sẻ chia, niềm tin và hy vọng.
Để cùng người dân vượt qua khó khăn, cùng lực lượng tuyến đầu chống dịch quyết tâm đẩy lùi và chiến thắng dịch bệnh. Thì báo cáo với bà con là phần quà mặc dù nó là nhỏ nhưng mà cái tấm lòng, đây là tấm lòng của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai, thì cũng mong cái phần quà này nó bớt chút được khó khăn trước mắt cho bà con, và tôi cũng mong rằng bà con mạnh khỏe, toàn thể bà con là mạnh khỏe và sớm vượt qua được cái đại dịch này. Ghi nhận.
những chuyến xe trở qua từ gian hàng không đồng của công an đồng nai

những chuyến xe trở qua từ gian hàng không đồng của công an đồng nai bắt đầu khởi hành động đẩy lùi và chiến thắng dịch bệnh

Những món quà từ gian hàng không đồng của Công an tỉnh Đồng Nai là sự trao gửi yêu thương, là hành động.
Việc làm bình dị nhưng vô cùng thiết thực đã giúp người dân vượt qua khó khăn trong thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thể hiện lòng nhân ái, tính nhân văn và tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân. Rất là vui mừng được đón nhận 100 phần quà của Công an tỉnh Đồng Nai đến hỗ trợ cho bà con gặp khó khăn trong cái.

Bao gồm gạo, mì tôm, dầu ăn, nước mắm, bột ngọt, đường, cá hộp cho bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19 tại 100 phường xã thị trấn trên toàn địa bàn tỉnh.
Mô hình gian hàng không đồng của Công an tỉnh Đồng Nai vẫn tiếp tục đồng hành, hỗ trợ cùng bà con gặp khó khăn trong mùa dịch.
những chuyến xe trở qua từ ngày hai mươi năm tháng tám đến những đường nóng của dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp